Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 12 tháng 5 năm 2023 đối với đối tượng Lò Văn Ngoan, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại xã Mường Mít, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Liên quan đến tội vi phạm quy định về quản lý bảo vệ động vật nguy cấp, quý hiếm, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 16 tháng 1 năm 2024 đối với đối tượng Giàng A Mua, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Và đối tượng Vàng A Páo, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Gênh, xã Phìn Hồ, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Phải nhận quyết định truy nã số 03 ngày 14 tháng 8 năm 2023 của Công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Về tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.